Em cảm ơn anh ạ. À, mì chú đây. Vâng, em cảm ơn anh ạ. Ăn đi chú, thoải mái đi nhá. Vâng, em xin. Em mời anh chị nhá.
Tự nhiên đi chú.
Chúng ta biết rằng trong cuộc sống.
Thì cái nhu cầu tình cảm.
Cái quan hệ xã hội.
Nó là cái nhu cầu tất yếu.
Và nó luôn luôn mở rộng.
Và trong cái dòng đời xuôi ngược thế này.
Thì bản thân người ta cũng xuất hiện nhiều cái tình huống.
Nhiều cái trường hợp người ta có thể gặp nhau, ngỡ nhau.
Và trong những trường hợp gặp gỡ như vậy.
Thì bằng cái.
Qua những hai việc làm.
Qua lời nói, qua hành vi.
Rồi qua những cái biểu hiện tâm lý.
Thì có thể.
Người ta có những người họ hợp với nhau.
Họ nảy sinh những ý định tốt.
Tình cảm tốt đẹp.
Và qua quá trình.
Quan hệ tiếp xúc sinh hoạt.
Thì cũng nhiều người.
Trở nên thân thiết.
Người làng mình xin đi làm đường đông lắm.
Sao anh không xin vào đó mà làm cho gần?
Toàn những công việc vệ sinh cho con gái thôi.
Làm gì có việc cho anh.
Mình chịu khó đi xa một tí.
Nhưng mà công sáo nó vẫn hơn.
Em nhớ anh lắm.
Ai chả nhớ.
Em nhớ ở nhà chăm sóc con cẩn thận nha.
Trông nom nhà cửa nữa.
Bây giờ trời đã lạnh rồi.
Dọn hàng sớm đi.
Để ý sức khỏe một tí.
Thôi trời muộn rồi, anh đi đây.
Anh cho em đi theo anh với được không?
Nào, em đi thì ai trông quán?
Cứ làm như anh đi bộ đội không bằng ấy.
Vài tuần anh lại về mà.
Anh mà đi lâu.
Quá, em ở nhà em đi lấy người khác đấy.
Cuộc sống vốn khó nhọc.
Khiến Thân phải rời bỏ mái ấm gia đình.
Tìm sinh kế mới.
Dẫu biết sẽ khó cho Bích.
Nhưng anh cũng không còn cách nào khác.
Bởi làm đàn ông không lo được cho gia đình.
Là cái tội lớn.
Chứ không phải là những điều gì vĩ đại.
Chọc trời khuấy nước.
Bích ở nhà bán hàng.
Hàng ngày Hùng vẫn đến uống nước như một thói quen.
Bởi không gian này với Hùng dường như đã quá thân thuộc.
Cuộc sống và mối quan hệ của người chủ hàng nước.
và khách tưởng chừng chưa bao giờ tốt đẹp đến thế.
Anh thân với cả chị Bích đâu em.
Mọi hôm chị đeo khẩu trang.
Hôm nay bỏ ra em không nhận ra luôn đấy.
Ngồi ở ngoài này bụi bặm.
Chị phải đeo khẩu trang vào.
Không xấu anh lại chê.
Nãy bỏ ra làm gì?
Hôm nay anh đi làm xa.
Vợ ra tiễn chồng.
Chẳng nhẽ lại đeo khẩu trang à?
Hai ông bà tình cảm thế.
Trời hôm nay lạnh thế chị nhỉ?
Nó rất nhiều cái điều thuận lợi.
Để cho cái tình cảm tự nhiên.
Giữa hai con người nó nảy sinh ấy.
Thì nó sẽ xuất hiện.
Những cái vấn đề thuộc về.
Là muốn gần gũi.
Muốn chia sẻ.
Muốn yêu thương.
Và ở đây ấy,
Thì có thể tác động từ một phía.
Cũng có thể từ hai phía.
Nhưng quan trọng hơn cả là gì?
Người ta cảm thấy.
Khi va chạm.
Khi tiếp xúc.
Người ta có muốn nhu cầu.
Có muốn nhu cầu tình cảm với nhau.
Đi đâu đấy?
Anh đi đâu đấy?
Đi nhà xe không?
Ôi may quá.
Cho đi nhờ nhá.
Chú đi đâu ạ?
Cặp sách nha anh. À.
Đi học mà.
Đi học á?
Vừa học vừa làm.
Thế chú học cái gì?
Học tại chức ấy mà.
Mà học cái này tốn tiền lắm.
Suốt ngày phải đổ tiền vào đấy học.
Mà em còn suốt ngày phải đi vay tiền để đi học ấy.
Chú hiểu không?
Bây giờ chú còn trẻ.
Phải chăm chỉ học.
Chứ nhìn anh này.
Gắng học.
Để có ngày còn nở mày nở mặt.
Thân cũng quý mến Hùng như một người em trai.
Tình cảm cả hai hài hòa.
Bởi thân cũng là người nhân hậu.
Thật thà, chất phác và có tính thương người.
Ngại lắm. Chú ngại cái gì? Nhận được sự yêu mến của hai vợ chồng thân. Anh em mình gặp nhau vui là chính. Làm.
Hùng không giấu những suy nghĩ.
Những trăn trở về gia cảnh nghèo khó của mình. Đi anh.
Trong bữa nhậu tại nhà thân.
Lần đầu tiên Hùng thấy bớt lạc lõng nơi xứ người.
Như thấu cảm được tâm trạng.
Thân đã nhận Hùng là em kết nghĩa. Nói thật là
Nhà em nghèo lắm.
Nên là em cũng không dám chơi với ai.
Em sợ họ khinh em.
Hàng ngày em cứ đi học.
Rồi lại đi làm.
Đến công trường em cũng chẳng dám nói chuyện với ai.
Nhưng mà không hiểu sao.
Cứ ở cạnh anh.
Là em chắc chắn rằng anh không khinh em.
Nói thật chứ.
Nhà anh cũng nghèo như nhà chú thôi.
Anh còn không học hết cấp 2 cơ.
Nhưng các cụ bảo rồi.
Mình không hơn người ta cái giàu sang phú quý.
Nhưng mình phải hơn người ta.
Cái đàng hoàng tử tế.
Anh với em ấy.
Là cùng cảnh ngộ đấy.
Bảo sao mà.
Mỗi lúc nói chuyện với anh.
Em cảm giác rất thân thiết.
Mẹ anh ấy có mỗi mình anh là con thôi.
Nên anh luôn ước ao.
Có một thằng em trai.
Và anh muốn chú
Sẽ là em trai của anh.
Em sẽ là em trai của anh.
Uống đi em trai.
Hai anh em nhà này hôm nay lại còn kết nghĩa cơ đấy.
Cả chị nữa.
Chị là chị của em.
Nên chị cũng phải uống.
Ừ thì uống.
Cả nhà mình nâng ly.
Nào cả nhà nâng ly.
Lâu lắm mới có một ngày vui như ngày hôm nay.
Hôm nay phải nhậu tới bến.
Để anh. Dạ.
Hôm nay mà không say thì em không bao giờ em về luôn. Chú.
Ăn đi chú.
Vâng, em xin.
Anh chị ăn đi.
Chú ăn đi.
Thế là em lại có thêm một anh một chị nữa đấy.
Đây đó người ta thường có cái anh quan hệ kết nghĩa.
Giữa những người thân với nhau, những người xa lạ với nhau.
Anh em kết nghĩa.
Và có nhiều trường hợp người ta kết nghĩa là sống với nhau suốt một đời.
Cả một đời người ta quý trọng nhau, người ta giúp đỡ nhau và người ta nâng niu nhau.
Có trường hợp là khi kết nghĩa thì nó cũng chỉ tồn tại một thời gian nào đó.
Và cũng có những trường hợp kết nghĩa thì để lại những giá trị rất là nhân văn và rất là tốt đẹp.
Nhưng cũng trong một số không ít trường hợp là trong các quan hệ kết nghĩa đó.
Thì dẫn đến những cái hậu quả và những cái hành vi nó không tốt.
Như là lợi dụng lẫn nhau.
Rồi nảy sinh mâu thuẫn.
Sao hôm nay dọn hàng muộn thế?
Sau đêm chén rượu đào nên nghĩa anh em, đối với vợ chồng Bích, Hùng đã trở thành người trong nhà. Để em dọn cùng nhá. Thôi không cần đâu. Có mỗi một tí mà chú cứ
Tuy nhiên, không biết vì bản tính hay do sự thân thiết.
Hùng bắt đầu có những lời nói và những nhận xét bạo dạn hơn dành cho Bích.
Những hành động của Hùng cũng vì thế mà ngày một bông lơn.
Thiếu nghiêm túc đối với Bích.
Nhưng vợ chồng Bích vẫn không lấy đó mà giận đứa em kết nghĩa.
Còn trẻ người non dạ mà ngược lại họ còn quý mến hơn.
Chú lại nói linh tinh.
Linh tinh cái gì? Em nói thật.
Tôi thì xinh cái nỗi gì chứ.
Chị xinh thế này thì đừng đeo khẩu trang.
Hay là chị sợ anh ấy ghen hả?
Anh ấy chả thèm ghen đâu.
Anh ấy tin tưởng tôi tuyệt đối.
Công nhận là ông anh của em cũng hiền thật.
Mà em mà có vợ như chị ấy.
Thì em phải giữ thật chặt.
Còn lâu em mới đi đâu nhá.
Mất như chơi.
Gớm, chú lại cứ nói thế.
Mai sau chú học, chú thành kỹ sư.
Muốn vợ xinh cỡ nào mà chả được.
Nói thế chứ.
Lấy đâu ra người xinh như chị.
Chú đừng có mà nói linh tinh.
Mà thôi, chú trả tôi cái khẩu trang đây.
Gọi bằng anh thì chả.
Chú đừng có mà hỗn.
Chị là chị mà em là em nhá.
Chú bỏ ngay ra.
Cái khẩu trang này tôi vừa đeo rồi.
Gì mà gắt thế?
Chả thì.
Chà, có gì mà gắt với thằng em thế.
Chị giận em đấy à?
Em xin lỗi.
Gì mà căng thẳng thế?
Em xin lỗi.

Anh ấy có mỗi mình anh là con thôi.
Nên anh luôn ước ao.
Có một thằng em trai.
Và anh muốn chú.
Sẽ là em trai của anh.
Chị bảo gì?
Anh mua tặng chú cái điện thoại.
Chú cầm lấy mà dùng.
Làm sao mà thế được?
Thôi em không dám nhận đâu.
Chú cầm lấy.
Anh bảo là hôm nay là ngày kỷ niệm giữa anh với chú.
Với lại chú không có điện thoại.
Lúc nào anh về.
Tiện còn gọi chú lên ăn cơm chứ.
Anh tốt với em thật.
Thời gian như chất xúc tác.
Kéo Bích và Hùng lại gần nhau không ngờ.
Bích cũng không ngờ.
Người em kết nghĩa hôm nào.
Có tình ý thầm kín với mình.
Và tình cảm ấy cứ ngày một lớn dần.
ngày một lộ liễu.
Tránh né. Nhưng với Hùng, đó lại là.
Một cơ hội để anh.
Ta gần gũi và bày tỏ tình cảm.

Nhưng chắc chắn anh ta đã sẵn sàng bước qua lằn ranh mong manh với người.
Anh thấy trong người mấy hôm nay thế nào?
Anh cũng đỡ rồi em.
Anh phải chịu khó uống thuốc đầy đủ.
Để còn mau khỏi anh nhá.